Theo nhân khẩu. Vậy những ai thuộc diện nhận được hỗ trợ lần này? Hãy cùng chúng tôi lắng nghe câu trả lời ngay sau đây. Thống kê sơ bộ từ thành phố Thủ Đức và các quận, huyện, thành phố có khoảng 2 triệu hộ dân với khoảng 7,1 triệu người có hoàn cảnh khó khăn.
Bên cạnh đó, thành phố cũng có khoảng 450.000 người đang lưu trú bị mất việc làm, không còn thu nhập, đang gặp khó khăn cần thành phố hỗ trợ kịp thời.
Cụ thể, đối tượng hỗ trợ đợt 3 dự kiến gồm 4 nhóm.
Thành viên hộ nghèo, cận nghèo, người thuộc diện hưởng trợ cấp xã hội hàng tháng tại cộng đồng có hoàn cảnh khó khăn.
Người lao động có hoàn cảnh khó khăn bị mất việc làm, không có thu nhập trong thời gian giãn cách xã hội đang có mặt tại xã, phường, thị trấn, bao gồm cả trường hợp đang cách ly tập trung, điều trị bệnh.
Những người được thụ hưởng gói hỗ trợ lần này có thêm những người phụ thuộc của người lao động hai nhóm nói trên.
Cụ thể gồm cha mẹ, vợ, chồng, con cái ở nhà nội trợ hoặc là không có khả năng làm việc.
Sống phụ thuộc trong cùng một hộ đang có mặt tại phường xã thị trấn tại thời điểm khảo sát.
Lập danh sách bao gồm các trường hợp đang cách ly tập trung hoặc điều trị bệnh.
Người lưu trú tạm thời trong các khu nhà trọ, khu lưu trú, khu lao động nghèo, xóm nghèo có hoàn cảnh thật sự khó khăn trong thời gian thành phố thực hiện giãn cách và đang có mặt tại thời điểm khảo sát lập danh sách.
Trong quá trình thống kê, giả soát sẽ loại trừ các trường hợp đang hưởng lương hưu, người đang tham gia bảo hiểm xã hội và diện doanh nghiệp trả lương tháng 8 năm 2021.
Ba bước để lập danh sách.
Về cách thức lập danh sách, theo hướng dẫn của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Hcm, Ubnd phường xã thị trấn sẽ rà soát, lập danh sách người có hoàn cảnh thật sự khó khăn, đủ điều kiện hưởng hỗ trợ để gửi về Ubnd quận, huyện và thành phố Thủ Đức theo trình tự bao gồm 3 bước.
Bước 1, từng khu phố ấp sẽ lập các tổ công tác thực hiện chính sách hỗ trợ.
Thành viên tổ bao gồm cán bộ Ủy ban nhân dân phường, xã, thị trấn, công an khu vực, khu đội trưởng, trưởng ban điều hành khu phố, ấp.
Tổ này sẽ chịu trách nhiệm rà soát, đối chiếu các tiêu chí để xác định người có hoàn cảnh thực sự khó khăn theo mẫu, tổ chức bình nghị, xét duyệt để thống nhất danh sách hỗ trợ.
Tổ cũng có nhiệm vụ tiếp nhận ý kiến, giải đáp thắc mắc của người dân.
Tổ chức công khai danh sách hỗ trợ và thực hiện hỗ trợ cho người dân sau khi được phê duyệt.
Các trường hợp đã về quê hoặc sinh sống ở nơi khác sẽ không được thống kê.
Bước 2. Danh sách đã được thống nhất sẽ được gửi kèm với biên bản họp cho Chủ tịch UBND phường, xã, thị trấn thông qua một hội đồng xét duyệt cấp xã bao gồm.
Chủ tịch, phó chủ tịch ubnd cấp xã, cán bộ phụ trách lao động, trưởng công an xã, phường đội trưởng, trưởng ban điều hành khu phố, ấp.
Tổ trưởng tổ dân phố, mặt trận tổ quốc và các đoàn thể.
Hội đồng này sẽ họp xét duyệt, chịu trách nhiệm về mặt pháp lý tính chính xác của người nhận hỗ trợ.
Có đối chiếu danh sách với cơ quan bảo hiểm xã hội để loại trừ các trường hợp đang hưởng lương hưu.
Đang tham gia bảo hiểm xã hội và hưởng lương doanh nghiệp tháng 8 năm 2021.
Trường hợp không đủ điều kiện nhận hỗ trợ, ubnd xã phường thị trấn phải ghi rõ vào biên bản và chuyển tổ công tác hỗ trợ trả lời, giải thích cho người dân.
Bước 3. Ubnd quận, huyện, thành phố Thủ Đức có trách nhiệm thẩm định, phê duyệt danh sách và kinh phí hỗ trợ.
Đồng thời chỉ đạo ubnd phường xã thị trấn công khai danh sách với cộng đồng dân cư.
Niêm yết tại trụ sở ubnd phường, xã, thị trấn, khu dân cư, tổ dân phố, trang thông tin nếu có.
Cụ thể có 3 đợt chi hỗ trợ khó khăn ở tp hcm như sau.
Đợt 1, người tạm hoãn hợp đồng không hưởng lương, người lao động chấm dứt hợp đồng nhưng không đủ điều kiện hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Hộ kinh doanh phải dừng hoạt động, thương nhân các chợ truyền thống, người lao động tự do có đăng ký tạm trú.
Thuộc 6 nhóm công việc được quy định tại nghị quyết số 09 của Hội đồng Nhân dân tp Hcm.
Đợt 2, chi theo hộ cho hộ lao động nghèo, cận nghèo có mã số, hộ lao động khó khăn trong các khu nhà trọ, xóm nghèo.
Chi cá nhân cho lao động tự do gặp khó khăn.
Đợt 3 dự kiến gồm 4 nhóm: thành viên hộ nghèo, cận nghèo, người thuộc diện hưởng trợ cấp xã hội.
Người lao động mất việc không có thu nhập trong giãn cách, người phụ thuộc của người lao động hai nhóm trên.
Người lưu trú tạm thời trong các khu nhà trọ, xóm nghèo.
Thưa quý vị, trong chương trình Dân hỏi thành phố trả lời tối ngày 8 tháng 9, nhiều người dân đặt câu hỏi về việc hỗ trợ an sinh.
Khi thành phố phải thực hiện giãn cách kéo dài để thực hiện phòng chống dịch COVID-19.
Bạn Kim cho hay, chỗ em có 5 phòng trọ, suốt từ dịch đợt đầu, tụi em đều được tổ trưởng đến ghi thông tin để hỗ trợ 1,5 triệu đồng.
Nhưng ghi đi ghi lại hai lần thì không thấy. Mãi tới tháng thứ hai, những người đầu hẻm cùng tổ của em được nhận đợt 2, tổng cộng nhận 3 triệu đồng.
Vì vậy tụi em không còn kiên nhẫn như lời tổ trưởng nói là đợt này người này có, đợt kia người khác có.
Chúng em phải gọi cho tổ trưởng kêu ca thì ngay lập tức hôm sau tổ trưởng đến ghi danh sách và chỉ ghi được 3 phòng.
Ngày 25 tháng 8 vừa rồi, bọn em được nhận 1 triệu đồng. Đến hôm 30 tháng 8, tổ trưởng có ghi tên hai phòng còn lại.
Vậy cho em hỏi, thứ nhất, bọn em nhận được tiền hỗ trợ 1 triệu đồng không có quà, đó là thuộc gói nào? Số tiền 1 triệu đó có đúng hay không?
Có chênh lệch không? Vì em thấy cùng tổ có người thì nhận được 1,5 triệu. Chị họ em tại tổ đó còn được nhận 1,2 triệu và kèm gói quà.
Vậy là có nhiều gói tiền khác nhau hay cùng là gói hỗ trợ 1,5 triệu đồng?
Thứ hai, tại sao đợt tháng 8 tổ trưởng ghi có 3 phòng rồi đợt sau lại có 2 phòng mà không ghi luôn 5 phòng? Liệu có sự cắt xén gì ở đây không?
Thứ ba, tụi em đã nhận 1 triệu đợt tháng 8 thì tháng 9 có nhận được nữa hay không?
Về vấn đề này, ông Hoàng Minh Tuấn Anh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận 7 cho hay, tiền hỗ trợ cho người dân từ hai nguồn.
Đó là ngân sách của Thành phố Hồ Chí Minh là 1 triệu đồng và hỗ trợ của mặt trận là 200.000 đồng và phần quà trị giá 300.000 đồng.
Nhưng do tiền của ngân sách và của mặt trận không đồng thời về cùng lúc, đặc biệt gói quà làm chậm quá trình giải ngân nên có những đợt là quy ra tiền.
Có đợt thành phố chỉ hỗ trợ trước 1 triệu, sau đó là chi 200.000 đồng và phần quà sau như trường hợp của bạn Kim.
Gọi tới gọi lui không được hỗ trợ.
Bạn Nguyễn Thị Thanh Ngân ở địa chỉ 98/121, hẻm 98 Bùi Văn Ba, phường Tân Thuận Đông, quận 7 cho hay.
Mình rất bức xúc và tha thiết mong được giúp đỡ.
Bức xúc liên hệ Mặt trận Tổ quốc phường Tân Thuận Đông thì người ta bàn giao cho phường rồi.
Gọi cho phường Tân Thuận Đông thì họ nói em không nằm trong diện lao động tự do, không được hưởng trợ cấp 1,5 triệu đồng.
Em tiếp tục gọi lại cho Mặt trận Tổ quốc phường Tân Thuận Đông thì người ta cho biết em không nằm trong 6 nhóm được hỗ trợ.
Vậy công văn số 2876 của Ủy ban nhân dân thành phố thì sao?
Em là sinh viên mới ra trường, vừa xin làm công nhân thời vụ được gần 2 tháng thì bị cho nghỉ việc vì dịch, không có việc làm từ đầu tháng 7 đến nay.
Bây giờ em còn
Gói và ít gạo để ăn thôi. Khu trọ em có 30 phòng, có nhiều người lao động tự do như buôn bán, chạy xe ôm, làm hồ, công nhân buôn bán nhỏ lẻ.
Đến giờ vẫn chỉ có tên trong danh sách đăng ký cho có thôi, chứ chưa nhận được đồng nào, không được giải quyết. Xin hãy giúp đỡ em và mọi người với.
Trường hợp của bạn Thanh Ngân, Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận 7 cho hay, phường Tân Thuận Đông đã liên hệ với em Ngân để tìm hiểu hoàn cảnh và đã có hỗ trợ về lương thực, thực phẩm.
Trong 6 nhóm được hỗ trợ đợt đầu theo nghị quyết số 09 thì sinh viên mới ra trường làm thời vụ không thuộc nhóm nào và cũng không thuộc diện hộ gia đình theo diện hỗ trợ trong đợt 2.
Quận sẽ kiến nghị trong đợt hỗ trợ tiếp theo bổ sung thêm các đối tượng chưa được nhận hỗ trợ trong đợt 1, đợt 2 như lao động nghèo trong khu nhà trọ, sinh viên ra trường chưa có việc làm, ông Hoàng Minh Tuấn Anh cho hay.
Cũng trong chương trình này, có người dân không đăng ký tạm trú bức xúc phản ánh khi không nhận được hỗ trợ từ đầu mùa dịch.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận 7 cho hay.